Kính thưa quý vị, sáng ngày 19 tháng 5, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm do đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã đến dâng hương dâng hoa.
Tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh của người.
Và 111 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã thành kính dâng hương.
Dành phút mặc niệm tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã hiến dâng cả cuộc đời mình.
Cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Tiếp đó, các đại biểu đã đến dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở đường Nguyễn Huệ, quận 1.
Tại đây, các đại biểu thành kính dâng hoa, dành phút mặc niệm tưởng nhớ công lao to lớn.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã nguyện cùng chung sức, đồng lòng.
Cống hiến hết sức mình để thực hiện di chúc của người.
Tiếp tục thực hiện tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.